Với những đợt mưa bão khủng khiếp diễn ra trong vài năm trở lại đây, đặc biệt là trong năm 2018 vừa qua.
Thì cho đến thời điểm hiện tại, nhiều hộ dân trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn còn phải gánh chịu những hậu quả nặng nề do thiên tai gây ra.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các quận huyện hỗ trợ người dân nhanh chóng ổn định đời sống.
Đồng thời triển khai nhiều phương án phòng chống khi mùa mưa lũ đang đến gần.
Sau đây là câu chuyện mà chúng tôi ghi nhận được tại huyện Gia Lâm.
Nhà bà Bùi Thị Dậu tại thị trấn Yên Viên, ngay bên bờ sông Đuống thuộc huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Cơn bão từ năm 2017 khiến cho căn nhà ba tầng của bà siêu vẹo, trơ móng, sàn nhà nứt, sạt lở.
Đến nay, bão lũ khiến cho gia đình bà luôn sống trong cảnh nơm nớp lo âu, có thể bị sập nhà bất cứ lúc nào.
Bây giờ nó sạt lở như thế thì cũng lo lắng đấy, nhưng mà thôi thì cứ tối đến thì cứ làm sao ngủ.
Nhắm mắt cho nó ấy cho qua đêm sáng ngày ra thì còn là được rồi. Hiện vẫn còn.
Tám hộ dân ở thị trấn Yên Viên trong hoàn cảnh như nhà bà Dậu.
Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm đã có phương án ổn định tái định cư cho bà con.
Song song với đó, huyện đã triển khai 4 phương án bảo vệ cống thôn, bảo vệ kè, xử lý sạt trượt mái đê, xử lý sập tổ mối.
Huyện đã huy động lực lượng thi công được 80%, còn 200 mét đường chắn, 400 mét đường dân sinh đang được khẩn trương cải tạo nâng cấp.
Đây đều là những đoạn đường hành lang chân đê có nguy cơ bị sạt lở cao.
Hiện tại là máy đang cho đi cào cỏ rồi làm lại mái, vuốt lại mái cho chặt để chuẩn bị mùa mưa bão.
Đơn vị thi công cũng phải tạo tập trung nhiều máy móc nhân công để cho nhanh chóng hơn.
Sạt lở thì chính quyền cũng đến hỗ trợ gia đình cho đo đạc các thứ.
Gia đình chỉ mong là làm sao mà chính quyền cho ổn định.
Những hộ dân ngay bên bờ sông Đuống sẽ phải chịu ảnh hưởng của bão nhanh nhất, nặng nề nhất.
Ủy ban nhân dân huyện giao cho các xã trồng hàng tre ven các tuyến đê để chắn sóng, giảm phần nào sức tác động của bão lũ đến các hộ dân.
Hiện tại cái hàng che chắn sóng ở trên địa bàn huyện Gia Lâm có trên 11 km.
Đê ven theo dọc hai các cái tuyến đê, ba tuyến đê của huyện.
Trên địa bàn huyện cũng giao trực tiếp cho các xã quản lý.
Chăm sóc, bảo dưỡng hệ thống che chắn sóng để đảm bảo công tác phòng chống lũ ở trên địa bàn.
Dự báo nửa cuối năm 2019, diễn biến mưa lũ thất thường sẽ có khoảng 4 đến 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền.
Hà Nội và các địa phương nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở đất.
và vùng gần bờ sông cần chủ động các phương án, huy động mọi lực lượng xung kích tham gia phòng chống mưa bão, hạn chế tối đa thiệt hại do bão gây ra.